Những ngày qua nước lũ lên nhanh, nhiều khu vực ở đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp bị chia cắt.
Những đàn vật nuôi và diện tích nuôi thủy sản bị nước lũ đe dọa.
Bà con nông dân hiện đang phải ra sức bảo vệ.
Với tổng đàn gia súc châu bò gần 15 con, gia cầm trên 70 con.
Người dân huyện Hồng Ngự đang tận dụng tất cả các khoảng đất xung quanh nhà.
Vườn để làm chuồng trại chăn nuôi.
Song thời điểm này nước lũ lên nhanh gây chia tách nhiều nơi ở các xã vùng sâu.
Hàng năm các xã vùng sâu của huyện Hồng Ngự thường bị ngập trong nước lũ.
Ở một số khu vực chăn nuôi thả đồng, hiện nước đang ngập mặt ruộng.
Người dân phải di tán đàn vật nuôi lên các khu vực gò cao hơn để chăn thả.
Bên cạnh đó, chi phí thức ăn cho vật nuôi cũng tăng lên. Nó phải cực khổ hơn mùa khô rồi.
Nó còn phải câu 5 tháng mới khô dưới đó. Sẽ mình dắt xuống dưới cho nó khô xuống dưới rồi cắt ở dưới mình trồng cỏ cho nó ăn. Năm nào cũng vậy chứ, năm nay ở đây là bị lũ. Ông Nguyễn Văn Thệ ở xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự có 10.000 m² ao nuôi cá giống.
Ông đã đầu tư vào khoảng 500 triệu đồng.
Những ngày này gia đình ông phải túc trực 24 trên 24 giờ để kiểm tra ao nuôi thường xuyên.
Đề phòng sự cố bất ngờ xảy ra.
Đây cũng là tình trạng chung của trên 400 hectare ao nuôi thủy sản ở đầu nguồn huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Rất nhiều khó khăn thì nước đang lên nhanh đó, lưới mình giăng cá mình sẽ giăng hầm, rồi gặp rất nhiều khó khăn, cây cối rồi cực khổ lắm.
Là sản xuất đó là có lưới sẵn, lưới là giăng ếch là nước lên mình lấy lên mình giăng luôn.
Thế lên nước lên nữa thì mua chàm gia cố, thì mua lưới bao chằn cho chống đưa lên.
Cũng theo các hộ nuôi, việc di tán nhiều sẽ khiến vật nuôi mất sức.
Bên cạnh đó, mùa lũ cũng là thời điểm vật nuôi dễ phát sinh bệnh.
Do vậy công tác chăm sóc cũng vất vả hơn nhiều.
Hiện tại mực nước lũ khu vực đầu nguồn đã lên trên 3 m.
Vượt mức báo động 1 và có thể tiếp tục lên trong những ngày tới.
Trước tình hình này, ngành chức năng tăng cường khuyến cáo bà con các biện pháp và kỹ thuật chăn nuôi.
Đồng thời ra quân tiêm phòng bệnh cho đàn gia súc, gia cầm của các hộ dân trong những tháng mưa lũ.